Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối nay ngày 4 tháng 1 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Hôm nay khai mạc trọng thể.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể kỳ họp bất thường lần thứ nhất theo hình thức trực tuyến.
Dự phiên khai mạc tại điểm cầu Hội trường Diên Hồng, nhà Quốc hội tại Hà Nội có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Các vị lãnh đạo, nguyên lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước và các đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ở Trung ương.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, trên cơ sở yêu cầu cấp thiết của đất nước và công tác chuẩn bị.
Căn cứ quy định của Hiến pháp, Luật tổ chức Quốc hội và các nghị quyết kỳ họp thứ hai.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã quyết định triệu tập kỳ họp bất thường lần thứ nhất Quốc hội khóa 15 nhằm kịp thời xem xét quyết định một số vấn đề lớn.
Quan trọng, cấp bách về kinh tế xã hội, tài chính ngân sách để hỗ trợ kịp thời cho chương trình phòng chống dịch COVID-19 và chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua nghị quyết về chính sách tài khóa tiền tệ để hỗ trợ triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Nghị quyết này có ý nghĩa đặc biệt quan trọng để đối phó với dịch Covid-19, khắc phục những thiệt hại, phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Phục hồi thị trường lao động, giải quyết các vấn đề an sinh và phúc lợi xã hội.
Đây là chính sách bổ sung ngoài khung khổ chính sách tài chính tiền tệ đã được Quốc hội quyết định trong các kế hoạch.
Phát triển kinh tế xã hội, kế hoạch tài chính, kế hoạch vay và trả nợ công, kế hoạch đầu tư công trung hạn 5 năm giai đoạn
Cùng với đó, Quốc hội cũng xem xét thông qua một số nội dung quan trọng khác như nghị quyết về chủ trương đầu tư dự án xây dựng công trình đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn
Báo cáo bổ sung của chính phủ về tình hình phòng chống dịch COVID-19 hiện nay, nhất là việc ứng phó với biến chủng mới Omicron.
Những vấn.
Liên quan đến công tác phòng ngừa, phát hiện, xử lý các sai phạm tiêu cực trong công tác phòng chống dịch COVID-19 và tại công ty Việt Á.
Chương trình phòng chống dịch COVID-19 và chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Kỳ họp bất thường lần thứ nhất Quốc hội khóa 15 có ý nghĩa hết sức quan trọng, được cử tri nhân dân cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài.
Cộng đồng doanh nghiệp và dư luận đặc biệt quan tâm và theo dõi.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi đề nghị các vị đại biểu Quốc hội.
Các đoàn đại biểu Quốc hội phát huy cao độ tinh thần dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tập trung nghiên cứu, thảo luận sôi nổi, hiến kế và đóng góp thật nhiều ý kiến tâm huyết, sâu sắc và chất lượng.
Đề nghị các cơ quan của Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan hữu quan tổng hợp đầy đủ và nghiêm túc.
Cầu thị trong tiếp thu giải trình các ý kiến của đại biểu Quốc hội để hoàn thành các dự án luật, dự thảo nghị quyết.
Đảm bảo chất lượng cao nhất.
Quốc hội xem xét và biểu quyết thông qua, sớm ban hành để kỳ họp của chúng ta thành công một cách thực chất.
Đáp ứng được lòng mong đợi của cử tri và nhân dân cả nước.
Ngay sau phiên khai mạc, dưới sự điều hành của Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Quốc hội đã nghe các tờ trình của Chính phủ và các báo cáo thẩm tra của các ủy ban của Quốc hội.
Về một số nội dung như dự thảo nghị quyết về chính sách tài khóa tiền tệ để hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Chủ trương đầu tư dự án xây dựng công trình đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2021-2025.
Dự thảo nghị quyết thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Cần Thơ.
Sau phiên khai mạc, chiều nay các đại biểu đã thảo luận tại tổ xung quanh các chính sách tài khóa tiền tệ.
Để hỗ trợ triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Nhiều đại biểu khẳng định việc ban hành nghị quyết về các chính sách này là hết sức cần thiết.
Chính phủ cũng cần có những điều chỉnh bổ sung và làm rõ hơn tại một số lĩnh vực, mục tiêu cụ thể.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Cũng đã tham dự phiên thảo luận tại tổ số 1.
Tại tổ số 1, ý kiến các đại biểu đều thống nhất và khẳng định.
Việc Chính phủ đề xuất gói chính sách hỗ trợ phục hồi và phát triển kinh tế xã hội là hết sức cần thiết.
Phù hợp trong giai đoạn hiện nay, đồng thời cần thiết phải ban hành nghị quyết của Quốc hội.
Về các chính sách này để triển khai thực hiện một cách kịp thời, bảo đảm hiệu quả trong giai đoạn 2022-2023. Xây dựng một chương trình phục hồi và phát triển kinh tế là việc rất đáng làm. Chúng ta cần phải đánh giá chính phủ đã triển khai cái đấy. Và tôi đọc cái, mặc dù là cái này rất muộn nhưng trưa nay tôi tranh thủ tôi đọc cái chương trình phục hồi phát triển kinh tế của chính phủ, có thể nói về cơ bản rất bài bản, đi đúng hướng, lập luận có cơ sở. Thế thì tôi thấy.

việc chính phủ đề xuất gói chính sách hỗ trợ phục hồi và phát triển kinh tế xã hội là hết sức cần thiết
phù hợp trong giai đoạn hiện nay đồng thời cần thiết bảo đảm hiệu quả trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba

việc chính phủ đề xuất gói chính sách hỗ trợ phục hồi và phát triển kinh tế xã hội là hết sức cần thiết
bảo đảm hiệu quả trong giai đoạn hiện nay đồng thời cần thiết
Thành phố Hải Phòng đã tới dự và chỉ đạo hội nghị. Năm 2021, Công an thành phố Hải Phòng bám sát sự chỉ đạo của Bộ Công an, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố đã mở 6 đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Tệ nạn xã hội, tập trung giải quyết dứt điểm nhiều vấn đề phức tạp về an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Tập trung đẩy lùi tội phạm giết người, tội phạm cướp, cướp giật, tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng, cho vay lãi nặng.
Phát biểu tại hội nghị, lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo thành phố ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những kết quả mang tính toàn diện của toàn lực lượng công an thành phố Hải Phòng trong năm 2021.
Đồng thời chỉ đạo Công an Hải Phòng thời gian tới cần nắm chắc tình hình, tham mưu đúng, trúng cho cấp ủy, chính quyền các cấp công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh trấn áp mạnh mẽ các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, không để bị động bất ngờ, đặc biệt chú ý đến các nguy cơ tiềm ẩn tội phạm, không chủ quan trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Trong năm 2022, các đồng chí yêu cầu Công an thành phố Hải Phòng tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp, lập nhiều thành tích, chiến công vẻ vang vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân, vì sự ổn định, phát triển của thành phố và đất nước.
Nhận diện sớm thời cơ thách thức, từ đó chủ động tham mưu triển khai các phương án kế hoạch ngăn chặn, xử lý kịp thời các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Đây là nhấn mạnh của Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị triển khai công tác năm 2022 được Công an tỉnh Hải Dương tổ chức vào chiều ngày hôm nay. Năm
2021, Công an tỉnh Hải Dương đã tham mưu phối hợp tổ chức thực hiện thắng lợi mục tiêu kép vừa phòng chống dịch bệnh, vừa đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Công tác phòng chống dịch bệnh, đặc biệt là hiệu quả của việc thành lập, triển khai các chốt kiểm soát dịch bệnh và công tác truy vết đã được lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Y tế ghi nhận đánh giá cao.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, đánh giá cao và chúc mừng những kết quả thành tích mà cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hải Dương đã nỗ lực đạt được trong năm qua.
Đồng chí cũng nhấn mạnh, năm 2022, Công an tỉnh Hải Dương cần sớm nhận diện những thời cơ thách thức, khó khăn đặt ra để từ đó chủ động và kịp thời tham mưu triển khai các phương án kế hoạch ứng phó, phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý kịp thời hiệu quả các tình huống phức tạp về an ninh trật tự có thể xảy ra và giải quyết ngay từ cơ sở.

Trong năm vừa qua. Trong năm 2021, lực lượng kỹ thuật hình sự đã tiếp nhận thực hiện 175.595 yêu cầu, trưng cầu của các cơ quan tiến hành tố tụng và đơn vị nghiệp vụ trong ngành công an, tham gia khám nghiệm hiện trường trên 72.000 vụ việc các loại, giám định trên 86.000 vụ.
Quá trình thực hiện luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, nỗ lực phấn đấu, hoàn thành tốt các mặt công tác, góp phần quan trọng trong điều tra các vụ án, chuyên án lớn, được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm, được lãnh đạo bộ và các địa phương, đơn vị phối hợp ghi nhận, đánh giá cao.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương những thành tích của Viện Khoa học Hình sự, trong đó đã làm tốt công tác tham mưu, xây dựng, triển khai nhiều văn bản hoàn thiện thể chế, tạo hành lang pháp lý cần thiết cho công tác kỹ thuật hình sự. Phát huy tốt vai trò, trách nhiệm và chuyên môn nghiệp vụ, phối hợp chặt chẽ với cơ quan điều tra các cấp trong công tác khám nghiệm, giám định, góp phần quan trọng trong điều tra, giải quyết các vụ án, vụ việc và xử lý tội phạm theo quy định của pháp luật.
Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu chủ động nghiên cứu, nội địa hóa các phương tiện vật tư, hóa chất phục vụ công tác khám nghiệm hiện trường và kỹ thuật phòng chống tội phạm, đặc biệt cho công an cấp huyện, tiếp tục tham mưu xây dựng, hoàn thiện thể chế chính sách pháp luật, quy trình chuyên môn cho hoạt động khoa học, kỹ thuật hình sự, tập trung nâng cao chất lượng đồng bộ, toàn diện các mặt công tác trọng tâm chuyên môn của lực lượng kỹ thuật hình sự, xuyên suốt từ bộ đến tỉnh và huyện là khám nghiệm hiện trường và kỹ thuật phòng chống tội.
Phạm, chú trọng công tác giám định kỹ thuật hình sự và pháp y cho công an cấp tỉnh, đẩy mạnh nghiên cứu khoa học đối với các chuyên ngành, lĩnh vực lực lượng kỹ thuật hình sự có nhu cầu, thế mạnh, kết hợp ứng dụng công nghệ thông tin trong các mặt công tác kỹ thuật hình sự, mở rộng và tăng cường hợp tác quốc tế trên lĩnh vực khoa học hình sự theo hướng chuyên sâu, thiết thực, hiệu quả.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho cá nhân có thành tích xuất sắc.
Hội nghị triển khai chương trình công tác năm 2022 cũng được Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đặc biệt nhấn mạnh Bộ Tư lệnh cần quyết tâm cao hơn nữa xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Năm 2021, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã thực hiện có hiệu quả công tác tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước, Bộ Công an, ban hành những chủ trương chính sách lớn, chiến lược về hoạt động và xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động. Đặc biệt, tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.

Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích lực lượng cảnh sát cơ động đã đạt được thời gian qua, đồng thời nhấn mạnh thời gian tới, Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh cần tiếp tục chủ trương nâng cao năng lực lãnh đạo toàn diện các mặt công tác của lực lượng cảnh sát cơ động, nỗ lực quyết tâm cao hơn nữa trong việc triển khai thực hiện chủ trương, định hướng và mục tiêu xây dựng cảnh sát cơ động cách mạng, chính quy, tinh nhuệ đến năm 2000.
Tiến thẳng lên hiện đại, quán triệt cho toàn lực lượng cảnh sát cơ động có nhận thức đầy đủ về yêu cầu, nhiệm vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình hiện nay, cụ thể hóa bằng các chương trình, kế hoạch công tác phù hợp với chức năng, nhiệm vụ được giao.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự hội nghị trực tuyến triển khai nhiệm vụ công tác năm 2022 của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Năm
Năm 2021, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tập trung tham mưu, triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ đạo của Đảng, Chính phủ, Bộ Công an, tập trung triển khai các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn cháy lớn, cháy gây thiệt hại nghiêm trọng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã trực tiếp tổ chức 1.054 vụ cứu nạn cứu hộ và hàng trăm vụ cứu nạn cứu hộ trong đám cháy, tổ chức hướng dẫn thoát nạn cho hàng nghìn người và trực tiếp cứu 386 người thoát ra an toàn trong các vụ cháy.
Tại hội nghị, đại diện công an các đơn vị địa phương đã đưa ra nhiều giải pháp rút kinh nghiệm liên quan đến an toàn phòng cháy chữa cháy tại nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh, nâng cao chất lượng công tác thẩm duyệt, nghiệm thu phòng cháy chữa cháy, bảo quản, bảo dưỡng phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2022, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ đạo của Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ và Bộ Công an.
Rà soát các vướng mắc bất cập trong hành lang pháp lý, nhất là tiêu chuẩn, quy chuẩn pháp luật liên quan đến phòng cháy chữa cháy, đẩy mạnh triển khai sử dụng phần mềm ứng dụng chuyển đổi số trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để phục vụ tuyên truyền, phổ biến pháp luật, kiến thức phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Trong đó công tác phòng cháy chữa cháy phải có kế hoạch cụ thể, gắn với kế hoạch cao điểm tuyên truyền kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.